Chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục Lệnh truy nã. Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Đặng Văn Thắng, sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Trạch Khê, xã Quảng Trạch, huyện Quảng Xương, tỉnh Thanh Hóa về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Cũng phạm tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc và phải nhận quyết định truy nã của Công an huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa là đối tượng Dương Văn Cao, sinh năm 1982, hộ khẩu thường trú tại tiểu khu Tập Cát 2, thị trấn Nông Cống, huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa. Và đối tượng Lê Đức Hương, sinh năm 1973, hộ khẩu thường trú tại thôn Đông Hải, phường Hải Hòa, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa, phải nhận quyết định truy nã của Công an thị xã Nghi
Sơn, tỉnh Thanh Hóa cũng về tội tổ chức đánh bạc hoặc gá bạc. Tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án.
Quý vị nếu có thông tin về các đối tượng, hãy báo ngay cho cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an.
Số máy đường dây nóng 069 234 5860 và 069 232 1667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất. Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị. Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng. Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an. Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức chú ý. Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.